Công an huyện Trà Cú, tỉnh Trà Vinh cho biết đang phối hợp với các lực lượng liên quan.
Củng cố hồ sơ xử lý các đối tượng tham gia đá gà ăn thua bằng tiền.
Với quy mô lớn vừa xảy ra trên địa bàn.
Công an huyện Trà Cú phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh.
Đã bắt quả tang 44 đối tượng đang tổ chức đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại ấp chợ, xã Tập Sơn, huyện Trà Cú.
Tại hiện trường, lực lượng công an tạm giữ 489 triệu đồng tiền mặt.
Bốn con gà, 14 xe mô tô, một xe ô tô và các tăng vật có liên quan.
Đây là tụ điểm đá gà có quy mô lớn, xung quanh có tường rào cao 3 mét.
Lối vào được các đối tượng bố trí nhiều lớp cửa, phân công người cảnh giới.
Để tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng.
Hiện công an huyện Trà Cú đã xác định được đối tượng đứng ra tổ chức đá gà.
Ăn thua bằng tiền là Nguyễn Hữu Nam và Trịnh Văn Hưởng, Phạm Trường Vũ.
Cùng chú tại tỉnh Trà Vinh.
Hai đối tượng Trần.
Thái Đông và Trần Văn Tâm cùng chú tại Đồng Tháp vừa bị công an huyện Cao Lãnh.
Tỉnh Đồng Tháp bắt giữ về hành vi trộm cắp tài sản trị giá hàng trăm triệu đồng.
Trước đó vào ngày 11 tháng 4, Đông đột nhập vào nhà người dân trên địa bàn xã Mỹ Sương.
Huyện Cao Lãnh lấy trộm 5 điện thoại di động, hai đồng hồ đeo tay hiệu Citizen.
Một nhẫn vàng, một chỉ vàng và 2,5 triệu đồng tiền mặt, tổng trị giá khoảng 100 triệu đồng.
Cũng cùng trong ngày, đối tượng Đông và Trần Văn Tâm đã lấy trộm một con cá cảnh.
Giá khoảng 15 triệu đồng. Được biết cả hai đối tượng đang trong quá trình tại ngoại.
Để điều tra về một vụ trộm khác trên địa bàn huyện Cao Lãnh thì lại tiếp tục phạm tội.
Nhận chở người Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam, hai tài xế Tô Ngọc Vũ Duy.
Chú tỉnh Long An và Nguyễn Quách Nguyện, chú tại An Giang vừa bị Tòa án Nhân dân.
Thành phố Đà Nẵng đưa ra xét xử về tội tổ chức cho người khác nhập cảnh vào Việt Nam trái phép.
Theo cáo trạng, tháng 1 năm 2021.
Duy rủ Nguyện lái hai ô tô ra Hà Nội để đón khách. Khi đi đến cao tốc Hà Nội Ninh Bình thì.
Có một người nhờ Duy chở 5 người Trung Quốc vào tp hcm với giá 5 triệu đồng một người.
Duy đưa ba người qua xe của Nguyện, còn Duy chở hai người.
Trên đường về tp hcm, cả hai bị tổ công tác lực lượng 911 công an thành phố Đà Nẵng kiểm tra phát hiện.
Tại phiên xét xử, Duy còn khai vào tháng 11 năm 2020 đã hai lần chở người Trung Quốc nhập cảnh trái phép.
Với giá 22 triệu đồng.
Tòa án nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt Tô Ngọc Vũ Duy 4 năm tù và Nguyễn Quách Nguyện 3 năm tù.
Cùng về tội danh tổ chức cho người khác nhập cảnh Việt Nam trái phép.
Thưa quý vị, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn An và Nguyễn Ngọc Long.
Cùng với mức án tử hình về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, An là người thường cùng đối tượng Nhật không rõ lai lịch đi giao ma túy nhỏ lẻ.
Cho người nghiện tại tỉnh Bình Dương và cũng thường.
Xuyên sử dụng chung ma túy với Long.
Vào dạng sáng ngày 5 tháng 2 năm 2020, nhận lời nhờ giúp của An, Long đã điều khiển xe máy.
Đến gặp một người tên Mỹ Tôm không rõ lai lịch, nhận hai ba lô chứa 20 gói ma túy đá.
Trọng lượng gần 20 kg ma túy thì bị lực lượng công an tỉnh Đồng Nai phát hiện và bắt quả tang.
Đối tượng An cũng bị bắt giữ ngay sau đó.
Hiện công an Đồng Nai đang tiếp tục xác minh và làm rõ các đối tượng Nhật và Mỹ Tôm.
Từ ngày 12 đến ngày 16 tháng 4, Tòa án Nhân dân tỉnh Con Tum.
Đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm đối với nhóm đối tượng gồm 7 người có quốc tịch Trung Quốc.
Và một người có quốc tịch Việt Nam vì tội sản xuất trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, trong thời gian từ tháng 3 năm 2019 đến ngày 6 tháng 8 năm 2019.
Các bị can Thái Tự Lực, Tống Kiến Hoàng, Trương Cần Thư, Dương Viễn Đức, Lữ Dư Trọng.
Hoàng Sơn Nguyên, Thái Tư Viện, Sàn Khuấn Sáng đã tổ chức trái phép chất ma túy.
Tiền chất ma túy tại hai địa điểm là nhà xưởng thuê của công ty trách nhiệm hữu hạn Hoàng Ngân Phát.
Thuộc phường Bùi Thị Xuân, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định và nhà xưởng thuê của công ty trách nhiệm hữu hạn.
Đồng An Nguyên thuộc thị trấn Đắc Hà, huyện Đắc Hà, tỉnh Con Tum.
Vào ngày 6 tháng 8 năm 2019, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an chủ trì phối hợp.
Cùng các lực lượng chức năng bắt quả tang các đối tượng đang có hành vi sản xuất trái phép chất ma túy.
Đồng thời thu giữ toàn bộ vật chứng của vụ án gồm rất nhiều chất hóa học là tiền chất ma túy.
Nhiều dụng cụ và thiết bị máy móc phục vụ cho việc sản xuất ma túy.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt đối tượng Thái Tự Lực và Tống Kiến Hoàng với mức án tử hình.
Dương Viễn Đức mức án trung thân, các bị cáo Trương Cần Thư và Sản Khuấn Sáng bị tuyên phạt mức án 20 năm tù giam.
Lữ Dư Trọng, Hoàng Sơn Nguyên và Thái Tư Viện đều nhận mức án 34 tháng tù giam.
Ngoài ra, hội đồng xét xử còn áp dụng hình phạt trục xuất khỏi Việt Nam đối với các bị cáo có quốc tịch Trung Quốc nhận mức án tù sau khi.
Chấp hành xong án phạt, các vật chứng của vụ án sẽ bị tịch thu và tiêu hủy theo quy định.
Lực lượng công an tỉnh Sơn La vừa phát hiện và bắt quả tang một đối tượng tàng trữ trái phép lượng lớn ma túy tổng hợp.
Đối tượng bị bắt giữ là Sộng Vạn Pó, sinh năm 1957, trú tại bản Hủy Mòn, xã Triềng Khong, huyện Sông Mã.
Vật chứng thu giữ gồm 439 viên ma túy tổng hợp có trọng lượng 41,55 gram, trên 1 triệu đồng cùng một số vật chứng liên quan khác.
Khi vụ chặt phá 382 hectare rừng tại xã Yatomot, huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk chưa lắng xuống thì những ngày gần đây.
Tại huyện Lắc của tỉnh Đắk Lắk lại xảy ra tình trạng người dân liên tiếp chặt phá cây rừng, đốt trụi nhiều quả đồi thuộc đất rừng sản xuất.
Nhằm mục đích chiếm đất và canh tác trái phép hơn 70 hectare rừng đã bị cạo trọc.
Theo ghi nhận tại hiện trường, nhiều khoảnh rừng khoảng quả đồi ở các tiểu khu 1391 và 1392 ở xã Đắc Phơi.
Huyện Lắc thuộc lâm phần do công ty Tân Mai Đắk Lắc quản lý đã bị cạo chọc và đốt cháy.
Trên các cánh rừng, hàng chục người dân vẫn dùng dao dựa, cưa máy để chặt cây phá rừng, đốt cháy khói nghi ngút như thế này.
Mặc dù lực lượng quản lý bảo vệ rừng của công ty Tân Mai Đắk Lắc nhiều lần ra cân ngản, nhưng người dân không chấp hành.
Theo thống kê từ tháng 3 năm 2022 đến nay, có gần 64 hectare rừng thuộc quản lý của công ty Tân Mai Đắk Lắk đã bị hủy hoại.
Nhằm mục đích chiếm đất sản xuất. Hiện công ty này.
Đã báo cáo vụ việc đến Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn và Chi cục Kiểm lâm Đắk Lắk.
Để nhờ lực lượng chức năng hỗ trợ và ngăn chặn nạn phá rừng.
Khi vừa tan trường, một nam sinh lớp 12 trường Trung học phổ thông Hoàng Hoa Thám, thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai.
Đã bất ngờ bị một thanh niên lạ mặt cầm dao đuổi đánh. Hiện nhà trường đang phối hợp với lực lượng công an để làm rõ vụ việc.
Cụ thể vào khoảng 11 giờ ngày 16 tháng 4 trên mạng xã hội.
Facebook xuất hiện đoạn video clip ghi lại cảnh một thanh niên đang cầm dao đuổi đánh nam sinh mặc đồng phục của trường Trung học phổ thông Hoàng Hoa Thám.
Vụ việc diễn ra nhanh chóng trên đường Tôn Đức Thắng, xã Biển Hồ, thành phố Pleiku.
Ngay khi nắm được sự việc, nhà trường đã thông báo với các lớp để tìm kiếm học sinh có liên quan.
Hiện học sinh này đã được mời lên để phối hợp cùng công an xác minh điều tra vụ việc.
Theo kế hoạch thì ngày hôm nay, Tòa án nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh sẽ mở.
Phiên tòa phúc thẩm xét xử lưu động tại tỉnh Đắk Nông vụ án hình sự đối với Đỗ Văn Minh.
Cựu bí thư xã Liên Hà, huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng.
Về tội giết người, lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, hủy hoại tài sản và xâm phạm mồ mả.
Tại phiên tòa sơ thẩm vào ngày 8 tháng 1 năm 2021.
Tòa án nhân dân tỉnh Đắk Nông tuyên hình phạt tổng hợp là tử hình đối với Đỗ Văn Minh về các tội trên.
Nhưng Minh đã nộp đơn kháng cáo.